Giá điện bán lẻ bình quân vẫn sẽ được điều chỉnh 6 tháng một lần như hiện nay.
Đây là chỉ đạo của Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ sau khi họp bàn về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện bình quân.
và khung giá điện hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Theo đề xuất của Bộ Công Thương, thời gian điều chỉnh tối thiểu sẽ giảm xuống còn 3 tháng.
Thay vì 6 tháng được thực hiện từ năm 2013 đến nay.
Tuy nhiên, sau cuộc họp bàn với các bộ ngành liên quan về cơ chế điều chỉnh giá bán điện.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ yêu cầu giữ nguyên thời gian điều chỉnh này là 6 tháng.
Mức giá bán lẻ điện bình quân hiện vẫn đang được duy trì ở mức 1.622,01 đồng một kwh từ tháng 3 năm 2015.
Ngoài ra, Bộ Công Thương được yêu cầu hoàn thiện dự thảo quyết định về cơ chế điều chỉnh giá bán lẻ điện.
Theo hướng bổ sung chỉ đạo, điều hành của Thủ tướng trong trường hợp ảnh hưởng đến ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiềm chế lạm phát, cơ chế phối hợp giữa các cơ quan liên quan trong quá trình điều chỉnh giá điện.